Các cơ quan chức năng cũng như truyền thông báo chí đã tích cực cảnh báo. Tuy nhiên, loại hình tội phạm này vẫn đang diễn biến ngày một phức tạp.
Đáng chú ý, càng vào những ngày Tết, hiện tượng một số đối tượng lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo ngày càng tăng, đòi hỏi người dân cần tiếp tục đề cao cảnh giác.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Đừng vì lòng tham mà mất cảnh giác của Thảo Anh. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Các hãng thương mại uy tín, nhà cung cấp dịch vụ nhằm lấy lòng tin của người xem vào sự hợp pháp, tin cậy của những trang quảng cáo thương mại giả danh, dưới mỗi chân trang đều kèm dòng chữ được cấp phép bởi Bộ Thông tin và Truyền thông, kèm theo tên địa chỉ cơ quan chủ quản. Với chiêu bài khuyến mại giảm giá tri ân khách hàng.
Sau khi liên hệ, các khách hàng trúng giải đều nhận được một yêu cầu chung là chuyển phí để công ty sang tên hoàn tất thủ tục vận chuyển.
Quà chưa thấy đâu, nhưng số tiền mà người trúng giải phải nộp có khi lên tới cả chục triệu đồng.
Chỉ cần họ hoàn tất việc chuyển tiền thì số điện thoại của nhân viên cũng bị mất liên lạc.
Hiện nay, một chiêu thức lừa đảo mới dựa trên việc lập email giả của các doanh nghiệp, dẫn dụ người sử dụng truy cập vào các trang web lừa đảo.
Cũng đang khiến không ít doanh nghiệp và cá nhân kinh doanh lo lắng bởi mức độ tinh vi và nguy hiểm của loại tội phạm này.
Bởi lẽ khi người sử dụng vô tình nhấn chuột vào một đường link hoặc email lạ có file đính kèm chứa virus.
Phần mềm gián điệp lập tức xâm nhập vào máy tính của họ, âm thầm thu giữ các thông tin cá nhân cũng như các hợp đồng đang được triển khai.
Chúng mật phục đến thời điểm chín muồi mới xuất hiện bằng việc gửi email giả.
Chỉ khác email thật một ký tự.
Do vậy, nếu không để ý thì rất khó để phân biệt.
Sau đó email gửi yêu cầu khách hàng chuyển tiền thanh toán hợp đồng đến một tài khoản có tên chủ tài khoản giống với tên công ty họ đang hợp tác nhưng ở địa chỉ khác vì lý do an toàn.
Nhằm tạo sự tin cậy, đối tượng lừa đảo đưa ra các chứng cứ từ ủy quyền, thông tin chủ tài khoản trùng với tên của doanh nghiệp đối tác.
Việc chuyển tiền hoàn tất thì chủ tài khoản giả mạo cũng cao chạy xa bay.
Theo các chuyên gia máy tính, loại hình lừa đảo này được các hacker, tức tin tặc, kế thừa và phát triển từ hình thức đánh cắp thông tin qua các giao dịch trên mạng mà phổ biến nhất hiện nay là việc mua bán online.
Chiêu thức của tội phạm loại này hết sức tinh vi, cho nên ít doanh nghiệp phát hiện.

Hậu quả là cá nhân doanh nghiệp không chỉ bị mất tiền mà còn bị mất đối tác, uy tín giảm sút.
Hiện có ít nhất 700 tên miền lừa đảo đã được cơ quan chức năng phát hiện và đăng tải công khai trên website của Trung tâm Xử lý Tấn công mạng Internet Việt Nam, nhằm kịp thời giúp người dân nhận biết để phòng tránh.
Dễ nhận thấy những website này có tên na ná như nhau.
Nhận quà Tết 2018 com.
Hồ sơ nhận giải twoo.com.
Hộp quà 2018 com.
Nhận thưởng 2018 com.
Trao giải năm mới 2018 com.
Quà cuối năm 2018 com.
Mocha thưởng Tết 2018 com.
Sự kiện tuần lộc vàng com.
Và đều dụ người sử dụng Internet tham gia bằng chiêu thức trúng thưởng tặng quà để rồi chiếm đoạt tiền của người tham gia.
Điều đáng suy nghĩ là tại sao dù đã từng đọc được lời cảnh báo trên các.
Phương tiện truyền thông về nạn lừa đảo trên mạng.
Nhưng không ít người sử dụng internet vẫn bị sập bẫy kẻ gian.
Phải chăng vì lòng tham, hám lợi đã khiến một số người trở nên mất cảnh giác?
Tạo điều kiện cho kẻ xấu lợi dụng để trục lợi.
Thực tế có người chỉ vì muốn nhận món quà trúng thưởng chỉ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Đã sẵn sàng cung cấp mọi thông tin cá nhân mà không hề lường hết được hậu quả.
Có người dù nghi ngờ.
Nhưng trước lợi nhuận mà kẻ lừa đảo dẫn dụ quá lớn như xe máy trị giá 90 triệu đồng.
Sổ tiết kiệm 200 triệu đồng khiến họ trở nên mụ mẫm, làm theo mọi yêu cầu của đối tượng lừa đảo.
Nếu không vì lòng tham, biết tỉnh táo thận trọng trước những lời mời gọi nhận quà vô căn cứ.
Hẳn sẽ không có ai bị mắc bẫy kẻ gian.
Bên cạnh đó cũng phải kể đến tâm lý chủ quan, thiếu kỹ năng kiến thức cần thiết.
Khi tham gia mạng xã hội của khá.
Nhiều người đã tạo điều kiện cho kẻ xấu trục lợi.
Thực tế, không phải ai cũng có thói quen chú ý bảo mật thông tin cá nhân trong quá trình kết nối Internet.
Chủ quan để lọt, lộ mật khẩu của tài khoản mạng xã hội cũng như email.
Việc dùng chỉ duy nhất một mật khẩu trong một thời gian dài.
Cũng khiến cho người sử dụng phải đối mặt với nguy cơ trở thành đối tượng bị tấn công mạng.
Chưa kể thời gian qua.
Khá nhiều người truyền nhau những tin nhắn cầu an chúc mừng năm mới, thậm chí dọa ma với những hình ảnh, video hoặc đường link đính kèm qua Facebook.
Với yêu cầu phải tác đánh dấu càng nhiều người càng tốt nếu không muốn gặp điều xui.
Đây thực chất là một hành vi tiếp tay cho mã độc, virus lan truyền.
Bởi lẽ người nhận chỉ cần thao tác như chỉ dẫn thì nguy cơ mất an toàn thông tin cá nhân sẽ trở thành sự thật.
Khi bị chiếm mất quyền.
Sử dụng máy tính đồng nghĩa với việc họ bị hacker kiểm soát mọi thông tin cá nhân.
Muốn lấy lại dữ liệu, một số người còn phải trả một số tiền chuộc không hề nhỏ.
Thông qua những giao dịch trung gian, không dễ truy tìm được tung tích của tội phạm.
Hiện nay công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ứng dụng công nghệ cao đang gặp không ít khó khăn.
Bởi các website lừa đảo thường được đăng ký bởi tên giả, tài khoản ảo.
Có địa chỉ ở nước ngoài và sử dụng sim giác khi liên hệ với khách hàng.
Khi bị cơ quan chức năng phát hiện, đối tượng phạm tội lập tức thiết lập địa chỉ mới.
Tiếp tục kết nối với người sử dụng Internet thông qua các mạng xã hội.
Trước tình trạng lừa đảo trên mạng ngày một gia tăng.
Cục An toàn Thông tin đã đưa ra khuyến nghị với người sử dụng như sau.
Cảnh giác với những tin nhắn và các thông tin khuyến mại trúng thưởng nhận thưởng.
Không click vào bất cứ liên kết lạ nào được nhận từ tin nhắn trên Facebook. Kể.
Từ các tài khoản bạn bè và người thân và các kênh tương tự như Zalo, Viber.
Cảnh giác với những địa chỉ web lạ, gợi mở về việc nhận thưởng, trao giải.
Cập nhật mật khẩu tài khoản Facebook, sử dụng các mật khẩu mạnh.
Không cung cấp tài khoản mạng xã hội, tài khoản ngân hàng, thông tin cá nhân.
Hay các thông tin riêng khác trên bất kỳ trang mạng không rõ nguồn gốc.
Có thể thấy rằng tâm lý chủ quan coi thường mất cảnh giác trên môi trường internet.
Sẽ có thể gây ra những hậu quả nặng nề cho người sử dụng.
Để phòng tránh, mỗi người có thể tự bảo vệ mình và cộng đồng trước các hiểm họa của tội phạm công nghệ.
Bằng chính việc nâng cao cảnh giác, thận trọng khi tham gia mạng xã hội và các giao dịch trên Internet.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Đừng vì lòng tham mà mất cảnh giác của Thảo Anh.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán của báo Nhân dân.
Liên quan tới các vụ việc lừa đảo trên mạng xã hội được phát hiện gần đây.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện một nhóm tội phạm người Việt Nam.
Cấu kết với người nước ngoài, lợi dụng mạng xã hội Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Đây là ổ nhóm tội phạm hoạt động với thủ đoạn tinh vi và có tính chuyên nghiệp cao.
Người bị hại sau khi bị lừa không thể biết được đối tượng là ai.
Số tiền bị chiếm đoạt đều được chuyển vào các tài khoản ở nước ngoài.
Sau thời gian điều tra.
Và củng cố tài liệu.
Ngày 3 tháng 1 năm 2000.
Lực lượng công an đã bắt giữ ba nghi phạm gồm.
Silverter Jaji Lemonyu, 35 tuổi, quốc tịch Nigeria, tạm trú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đinh Thị Thu Thủy, 26 tuổi, trú tại xã Nhơn Thành, thị xã An Nhơn, Bình Định.
Và Lê Thị Mai Trâm, 24 tuổi, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Silverter Zaji Lemonyu khai nhận đã lập tài khoản Facebook kết bạn làm quen với nhiều phụ nữ Việt Nam.
Và đưa thông tin giả là người có quốc tịch Mỹ, Anh, Úc muốn đầu tư nhiều tiền vào Việt Nam.
Trong quá trình gài bẫy các nạn nhân, Silverter Zaji Lemonyu nói sẽ gửi quà và tiền về cho người bị hại.
Yêu cầu người bị hại cung cấp thông tin cá nhân để gửi quà.
Sau đó y cấu kết với Thủy và Trâm.
Đóng giả là nhân viên hải quan hoặc nhân viên vận chuyển hàng hóa sân bay gọi điện cho người bị hại.
Yêu cầu đóng tiền thuế, tiền phạt, tiền làm luật vì đã gửi ngoại tệ trong hàng với số lượng lớn.
Để nhận quà vào tài khoản ngân hàng do hai nghi phạm này cung cấp.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 4 năm 2017 đến nay, nhóm tội phạm này đã thực hiện chót lọt 19 vụ lừa đảo.
Trên nhiều địa bàn cả nước như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Định, Kon Tum, Đồng Nai.
Với số tiền lên đến 9 tỷ đồng.
Gần đây hơn, đầu tháng 2 năm 2018, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vừa bắt giữ nhóm đối tượng dùng chiêu thức lên mạng xã hội lừa đảo bán tiền giả và cho số trúng vé số.
9 đối tượng bị bắt giữ có độ tuổi từ 13 đến 19 tuổi, cùng trú tại thành phố Huế.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận lập nhiều tài khoản Facebook để thường xuyên giao bán tiền giả.
Với tỷ lệ một tiền thật đổi 10 tiền giả, đồng mệnh giá.
Người mua phải đưa trước 50% tiền thật thì được giao tiền giả đến tận nhà hoặc qua điểm hẹn.
Các đối tượng này còn tự xưng là nhân viên các công ty xổ số và biết trước các con số trúng để cho số trúng thưởng trước.
Mỗi lần mua một con số trúng phải đưa cho các đối tượng 1 triệu đồng.
Theo điều tra bước đầu cho thấy, số tiền các đối tượng lừa đảo đã lên đến hàng trăm triệu đồng. Những ví dụ nêu trên đã nhắc nhở.